Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại xã Tân Thủy, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre vào ngày 9 tháng 4 vừa qua.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã khởi tố và bắt tạm giam Tô Hữu Cảnh, trú tại xã Tân Thủy, huyện Ba Chi, là đồng phạm trong vụ án.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 9 tháng 4, khi đang dự một đám cưới thì Tô Văn Tấn và Hồ Văn Beo cùng chú tại địa phương đã xảy ra mâu thuẫn.
Tấn gọi điện thoại về nhà cho em ruột là Cảnh đem hung khí đến cho mình. Cảnh đã đem con dao bấm đến đưa cho Tấn và hướng dẫn cách sử dụng.
Sau đó Tấn quay vào đám cưới tiếp tục cãi vã với Beo và dẫn tới xô xát. Tấn đã dùng dao đâm vào cổ Beo dẫn tới tử vong.
Tại cơ quan công an, Tấn và Cảnh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.